Tuyến đường có chiều dài hơn 128 km, trong đó 27,8 km đi qua tỉnh Đắk Nông và 101 km đi qua tỉnh Bình Phước.
Theo quy hoạch, tuyến cao tốc này có quy mô 6 làn xe với tổng mức đầu tư sơ bộ trên 25.000 tỷ đồng, vốn nhà nước tham gia trên 12.700 tỷ đồng, ngân sách địa phương trên 2.000 tỷ đồng, vốn nhà đầu tư trên 12.700 tỷ đồng.
Thẩm tra tờ trình của Chính phủ.
Ủy ban Kinh tế của Quốc hội nhất trí sự cần thiết đầu tư dự án, đồng thời đề nghị Chính phủ giải trình, làm rõ việc bố trí nguồn vốn để thực hiện dự án trong năm 2026.
Về tiến độ hoàn thành, chất lượng của dự án, Ủy ban Kinh tế đề nghị Chính phủ cần có cơ chế giao cho các cơ quan đầu mối của các dự án rà soát, điều hòa, cân đối và thống nhất điều chỉnh tăng hoặc giảm tổng mức đầu tư giữa các dự án thành phần của dự án đó, bảo đảm không vượt sơ bộ tổng mức đầu tư của toàn bộ dự án đã được Quốc hội quyết định.
Ngoài ra cần làm rõ năng lực quản lý dự án của các địa phương được giao làm cơ quan chủ quản, cơ quan có thẩm quyền.
Cũng trong sáng nay, Quốc hội nghe các báo cáo đề xuất điều chỉnh chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn
Trong quá trình triển khai chương trình này đã phát sinh một số khó khăn vướng mắc.
Theo đề xuất của chính phủ, nếu đưa nguồn kinh phí chi thường xuyên cũng như bổ sung đối tượng thụ hưởng.
Thì chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021-2030 sẽ cần thêm khoảng 4.142 tỷ đồng.
Thẩm tra báo cáo của Chính phủ, Hội đồng Dân tộc thống nhất về nguyên tắc điều chỉnh một số nội dung liên quan chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021-2030 về đề xuất điều chỉnh phạm vi đầu tư.
Hội đồng dân tộc đề nghị.
Chính phủ ra soát kỹ để quyết định các danh mục đầu tư trường phổ thông dân tộc nội trú, trường phổ thông dân tộc bán trú, các công trình, dự án văn hóa gắn với phát triển du lịch.
Việc điều chỉnh này không vượt quá tổng mức vốn của chương trình đã được Quốc hội phân bổ.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7, chiều nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Phó Chủ tịch Quốc hội Thượng tướng Trần Quang Phương điều hành phiên họp.
Một số ý kiến còn băn khoăn, đề nghị rà soát một số quy định trong luật. Có đại biểu đề nghị cần cân nhắc quy định trích một phần tiền xử phạt vi phạm giao thông để phục vụ công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ. Cái việc mà đưa quy định trích một phần cái khoản tiền xử phạt vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông đường bộ sau khi nộp vào ngân sách nhà nước theo quy định của Ủy ban Thường vụ Quốc hội để phục vụ cho cái công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ thì cũng chưa thật sự là hợp lý.
Bởi vì là cái công tác xử phạt vi phạm hành chính trong nhiều ngành, nhiều lĩnh vực, tất cả thì đều phải tuân thủ theo quy định của luật xử lý vi phạm hành chính.
Thế thì tại sao cái lĩnh vực này thì lại có một cái quy định riêng, đưa ra cái quy định là trích phần trăm cái tiền xử phạt vi phạm hành chính?
Một mặt thì nó sẽ làm cho không thống nhất với các cái chính sách cũng như là các cái quy định chung và các cái luật có liên quan như là luật xử lý vi phạm hành chính, luật ngân sách nhà nước.
Một mặt thì cũng vô tình làm cho lực lượng cảnh sát giao thông bị những cái điều tiếng không hay.
Đại biểu đề nghị không quy định trích một phần khoản tiền xử phạt vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông đường bộ sau khi nộp vào ngân sách nhà nước trong dự thảo luật mà vấn đề này thực hiện theo luật ngân sách.
Góp ý về đấu giá biển số xe.
Điều 38, đại biểu Nguyễn Minh Tâm đề nghị ban soạn thảo nghiên cứu phải xác định như thế nào là biển số để đưa vào đấu giá, chống gian lận và đề nghị quy định việc đấu giá biển số xe bảo đảm công khai, minh bạch, tạo điều kiện cho người dân lựa chọn thích hợp.
Luật này chỉ quy định về nội dung như loại biển đưa ra đấu giá, giá khởi điểm, quyền và nghĩa vụ của người trúng đấu giá, đăng ký xe, biển số xe trúng đấu giá, vân vân.
Còn về hình thức như là trình tự thủ tục đấu giá.
Theo quy định của luật đấu giá tài sản nhằm đảm bảo tính thống nhất đồng bộ giữa các luật chuyên ngành và luật đấu giá tài sản mà không giao cho chính phủ quy định như tại khoản 9 điều 38 của dự thảo luật về giao cho chính phủ quy định về trình tự thủ tục.
Quan tâm tới quy định cấm hành vi điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Một số đại biểu đề nghị giao Bộ Y tế ban hành quy trình kỹ thuật định lượng ethanol máu.
Có quy định cụ thể về diễn giải kết quả và giá trị tham chiếu đối với những trường hợp tham gia giao thông cần định lượng nồng độ cồn.